Trong nhiều năm qua, khi thực hiện các dự án đầu tư xây dựng cơ bản.
Tỉnh Bắc Kạn có nhiều công trình phải thu hồi một phần vốn do thanh toán vượt giá trị quyết toán.
Với số tiền cần thu hồi có tồn đọng nhiều năm, lên đến hàng tỷ đồng.
Dù đã vào cuộc thu hồi nhưng nguy cơ mất số vốn này đang hiện hữu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Dự án kè bờ hữu và chỉnh trị sông Cầu đoạn qua thành phố Bắc Kạn đã hoàn thành từ lâu.
Nhưng số tiền phải thu hồi nộp ngân sách nhà nước hơn 400 triệu đồng vẫn chưa thu được.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm công trình phải thu hồi vốn do chi vượt quyết toán tại tỉnh Bắc Kạn. Công trình kè bờ hữu và chỉnh trị dòng sông Cầu. Thì đối với công trình này thì gói thầu số 1 của công ty Bắc Việt thì vừa qua là chúng tôi cũng đã phối hợp và làm việc với nhà thầu. Nhà thầu cũng
Sau khi Công an tỉnh Bắc Kạn làm việc với 10 chủ đầu tư trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đến nay mới thu hồi được gần 100 triệu đồng.
Số tiền phải thu hồi hiện còn khoảng 5 tỷ đồng.
Trong số này có hơn 500 triệu đồng không có khả năng thu hồi.
Một số khoản khó thu và một số dự án khác hiện còn chưa xác minh xong để thu hồi vốn.
Khó khăn thì cũng phải nói là rất khó khăn.
Khi mà gặp những cái đơn vị, có những đơn vị thì đến giờ phút này thì người ta cũng đã giải thể.
Có những đơn vị người ta cũng đã sáp nhập với đơn vị khác.
Mà đặc biệt là có những đơn vị thì người ta giải thể để người ta thành lập một cái doanh nghiệp khác.
Thì chúng tôi cũng phải đi tìm hiểu xem có phải là họ giải thể để họ thành lập một cái pháp nhân khác không.
Thì cái pháp nhân đó tồn tại đó thì phải kế thừa lại cái cũ của đơn vị cũ.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi mới.
Xác định là thu hồi được của ai.
Chúng tôi xác định rằng là sẽ có một số khoản sẽ không thể nào thu được.
Vì hiện nay là các giá trị pháp nhân không còn và cũng không thể nào lực lượng.
Cũng không thể nào tìm ra được chủ thể để chịu trách nhiệm cho cái việc tạm ứng trước đây.
Đặc biệt là những công trình mà đã triển khai từ giai đoạn năm 2000 hoặc là sau khi tái lập tỉnh.
Thì rất là khó cho việc thu hồi các dự án.
Phải nói rằng trước đây trong một thời gian dài.
Việc thu hồi số tiền thanh toán vượt quá giá trị quyết toán tại tỉnh Bắc Kạn không được quan tâm thực hiện.
Đến nay khi nguy cơ mất vốn đang lớn dần thì tỉnh Bắc Kạn mới vào cuộc xử lý.
Những dự án cách đây hàng chục năm rất khó có khả năng thu hồi.
Và nguy cơ mất hàng tỷ đồng vốn của nhà nước đang hiện hữu trước mắt.